Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị toàn quốc triển khai công tác tư pháp năm 2019.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Năm 2018, mặc dù gặp nhiều khó khăn thách thức, nhưng Bộ Tư pháp đã hoàn thành 190 trên 223 nhiệm vụ chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao, không có nhiệm vụ quá hạn, quyết liệt chỉ đạo cắt giảm nhiều điều kiện kinh doanh.
Trong các lĩnh vực thuộc phạm vi quản lý của Bộ Tư pháp.
Với tỷ lệ là 52,13%. Bộ đã trả lời được 122 kiến nghị của cử tri gửi tới các kỳ họp Quốc hội.
Toàn ngành tư pháp đã hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ đề ra.
Đóng góp tích cực vào việc hoàn thành các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương và đất nước.
Đồng thời góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, công tác tư pháp, pháp chế vẫn còn một số tồn tại.
Cụ thể, tính khả thi của một số quy định trong hệ thống pháp luật còn thấp.
Tình trạng nợ đọng văn bản quy định chi tiết chưa được khắc phục triệt để.
Việc xử lý văn bản có dấu hiệu sai phạm về nội dung, thẩm quyền còn chậm.
Còn nhiều cơ quan chưa chấp hành nghiêm các bản án, quyết định của tòa án đã có hiệu lực về vụ việc hành chính.
Quản lý nhà nước trong lĩnh vực bổ trợ tư pháp ở một số địa phương chưa chặt chẽ.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến đã tập trung đánh giá về những kết quả.
Những hạn chế tồn tại trong năm 2018 và đề ra phương hướng khắc phục trong năm 2019.
Nhằm tăng cường quản lý nhà nước.
Lĩnh vực hành chính tư pháp, tăng cường công tác chỉ đạo, hoàn thiện thể chế.
Phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ thi hành án dân sự.
Nâng cao hiệu quả công tác theo dõi thi hành án dân sự, thi hành án hành chính.
Tập trung thi hành dứt điểm các vụ án dân sự trọng điểm, các vụ liên quan đến tham nhũng kinh tế.